Xe nhưng đều được làm giả, hiện vụ việc đang được điều tra xử lý. Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với cơ quan chức năng tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời, khai quật hệ thống thoát nước và hầm chứa nước, công ty sử dụng chôn lấp chất thải nguy hại trong khuôn viên xí nghiệp.
Đèn ống công ty cổ phần bóng đèn Điện Quang, khu công nghiệp Biên Hòa 1 để điều tra làm rõ về hành vi xả thải chất thải công nghiệp chưa qua xử lý ra môi trường.
Trước đó, lực lượng phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Đồng Nai chủ trì phối hợp với các cơ quan chức năng bắt quả tang công nhân xí nghiệp đèn ống.
Công ty cổ phần bóng đèn Điện Quang, đường số 3, khu công nghiệp Biên Hòa 1, phường An Bình, thành phố Biên Hòa đang thực hiện hành vi tiêu hủy chất thải nguy hại không đúng quy định.
Tại thời điểm kiểm tra, ba nhân viên đang tiến hành tiêu hủy các vỏ bóng đèn thải.
Bước đầu, các nhân viên này khai nhận thực hiện xay nghiền từ ngày 8 tháng 3 năm 2022 đến nay.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện có khoảng gần 5 tấn thủy tinh có hóa chất chứa trong 195 bao và gần 370.000 bóng đèn chưa kịp xay nghiền đựng trong các sọt nhựa. Nước thải trong quá trình xay nghiền bóng đèn bị thoát ra trực tiếp hệ thống mương thoát nước. Cái quy trình của mình là hướng dẫn là mình xử lý theo cái trước trong.